Làm việc và chúc Tết Công an thành phố Cần Thơ. Báo cáo đồng chí Thứ trưởng Thường trực cùng đoàn công tác, Đại tá Trần Ngọc Hạnh, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cho biết, năm 2015, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tiếp tục được giữ vững ổn định, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện quan trọng, các ngày lễ lớn, các mục tiêu, địa bàn trọng điểm.

Tập trung bảo vệ tốt an ninh chính trị, nội bộ, xây dựng đoàn kết vững mạnh, làm thất bại mọi âm mưu của kẻ thù, tập trung tấn công trấn áp các loại tội phạm, làm giảm tội phạm, nâng cao tỷ lệ phá án, tạo sự chuyển biến tích cực hơn trên lĩnh vực trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện cho nhân dân phấn khởi làm ăn và sinh sống.
Tập trung làm tốt xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch vững mạnh, đủ sức đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới. Trong chuyến công tác tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vào chiều ngày hôm qua, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ nhân dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2016. Năm 2015, các vụ cháy nổ.